Theo thông tin từ Bộ Công Thương, tính đến ngày 10 tháng 2, các hệ thống bán lẻ đã kết nối.
Với nhà cung cấp khẩu trang vải kháng khuẩn, dự tính tiếp tục đưa ra thị trường hơn 300.000 khẩu trang.
Theo đó, hệ thống siêu thị Bixi sẽ nhập về 100.000 chiếc đầu tiên.
Một số thương hiệu may mặc lớn của Việt Nam đã kết nối với Viện Dệt May.
Để có lô vải kháng khuẩn may 200.000 khẩu trang và đang duy trì bán 10.000 khẩu trang vải kháng khuẩn mỗi ngày.